Chương trình An ninh 24 giờ xin được tiếp tục với những nội dung quan trọng khác.
Nhân kỷ niệm 98 năm Ngày báo chí cách mạng Việt Nam.
Vào sáng ngày hôm nay, đoàn công tác Bộ Công an do Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu.
Đã đến thăm, chúc mừng đội ngũ những người làm báo công tác tại Đài Truyền hình Việt Nam.
Đài Tiếng Nói Việt Nam, Báo Nhân dân, Báo Công an Nhân dân, Thông tấn xã Việt Nam, Tạp chí Cộng sản.
Tại các cơ quan thông tấn báo chí, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã gửi lời chúc mừng và cảm ơn tới các đồng chí lãnh đạo, cán bộ, phóng viên, công nhân viên.
Đang công tác tại các cơ quan thông tấn báo chí trong thời gian qua đã quan tâm, ủng hộ có nhiều tác phẩm báo chí.
Phối hợp hiệu quả với lực lượng công an nhân dân trong việc thông tin tuyên truyền.
Đồng chí Thứ trưởng khẳng định, bên cạnh là cầu nối quan trọng góp phần vào thắng lợi trong sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội của lực lượng công an nhân dân. Các cơ quan thông tấn báo chí đã tích cực tuyên truyền.
Nhân rộng nhiều mô hình, cách làm hay, gương người tốt việc tốt, góp phần lan tỏa hình ảnh đẹp của lực lượng công an.
Đặc biệt là tuyên truyền đậm nét việc triển khai thực hiện có hiệu quả nghị quyết 12 của Bộ Chính trị trong toàn lực lượng Công an nhân dân.
Đồng chí Thứ trưởng mong muốn thời gian tới, sự phối hợp giữa các cơ quan thông tấn báo chí với lực lượng Công an Nhân dân.
Trong các mặt công tác ngày càng chặt chẽ để lực lượng Công an Nhân dân hoàn thành tốt các yêu cầu, nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân tin tưởng giao phó.
Tại buổi tiếp đón đoàn, đại diện lãnh đạo các cơ quan thông tấn báo chí đã bày tỏ sự cảm ơn chân thành, khẳng định sẽ tiếp tục phối hợp có hiệu quả.
Đồng hành cùng lực lượng công an nhân dân, góp phần đảm bảo an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội trong tình hình mới.
Sáng nay tại Hà Nội, Hội đồng Giải báo chí quốc gia tổ chức họp báo thông tin về Giải báo chí quốc gia lần thứ 17 năm 2022.
Đây là sự kiện lớn thu hút sự quan tâm đặc biệt của báo giới cả nước, là giải thưởng cao quý nhất dành tặng các tác phẩm báo chí xuất sắc.
Có đóng góp tích cực cho sự nghiệp báo chí nước nhà, tôn vinh các tác giả, nhóm tác giả có tác phẩm xuất sắc nhất hàng năm.
Năm nay, số lượng tác phẩm gửi về dự giải là 1.894 tác phẩm, trong đó có 1.774 tác phẩm đủ điều kiện dự vòng sơ khảo.
Trong số 157 tác phẩm vào chung khảo, hội đồng đã thảo luận, thẩm định và bỏ phiếu lựa chọn được 9 giải A, 24 giải B, 46 giải C, 45 giải khuyến khích.
Để trao giải báo chí quốc gia lần thứ 17 năm 2022.
Theo đánh giá của hội đồng giải, các tác phẩm dự giải đã bám sát chủ đề lớn chính trị, kinh tế, văn hóa, xã hội, quốc phòng an ninh.
Và các mặt của đời sống đất nước trong năm 2022, phản ánh đậm nét các sự kiện quan trọng của đất nước.
Nhiều tác phẩm được đầu tư công phu, có bố cục chặt chẽ, cách thức thể hiện gần gũi sinh động, hấp dẫn người đọc, người xem và người nghe.
Bên cạnh các cơ quan báo chí trung ương, báo chí địa phương đã thể hiện rõ thành tựu đổi mới sáng tạo, tính đa loại hình, đa phương tiện.
Bên cạnh các liên tri hội, cấp hội lớn vẫn duy trì được chất lượng tác phẩm dự giải tốt như Thông tấn xã Việt Nam, Bộ Công an, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Sáng nay, Ban chỉ đạo thực hiện phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc Trung ương đã tổ chức hội thảo khoa học với chủ đề.
Nâng cao hiệu quả công tác phối hợp về đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trong tình hình mới.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Trưởng ban Chỉ đạo Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an đã tới dự và phát biểu chỉ đạo tại hội thảo.
Cùng dự có đại diện lãnh đạo Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, các bộ, ngành địa phương và các đơn vị trong Công an Nhân dân.
Qua 10 năm triển khai, chương trình phối hợp số 09 giữa Bộ Công an, Ban Thường trực Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và các tổ chức thành viên.
Công tác thực hiện phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc trong tình hình mới đã được đẩy mạnh.
Có một bước phát triển mới, gắn kết chặt chẽ với các cuộc vận động, các phong trào thi đua yêu nước khác của Đảng, nhà nước, địa phương.
Với nhiều nội dung, hình thức phong phú, đa dạng, hiệu quả.
Tại hội thảo, nhiều ý kiến đã khẳng định việc xây dựng nhiều mô hình, điển hình hiệu quả được phổ biến, nhân rộng đã góp phần quan trọng vào sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Ban chỉ đạo phòng chống tội phạm, tệ nạn xã hội và xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc được kiện toàn từ trung ương đến cơ sở, hoạt động có chiều sâu, đạt nhiều kết quả quan trọng.
Phát biểu kết luận, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng nhấn mạnh những bài học kinh nghiệm, kết quả sau 10 năm thực hiện chương trình phối hợp số 09 về đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trong tình hình mới.
Sẽ là những cơ sở lý luận, thực tiễn rất quan trọng.
Để tới đây, Ban chỉ đạo Đảng, Nhà nước tiến hành tổng kết nhiều nội dung, xác định vai trò, ý nghĩa của việc xây dựng phong trào toàn dân.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đề nghị cần tăng cường, phát huy hơn nữa mối quan hệ giữa công an, mặt trận và dân vận, củng cố thế trận lòng dân.
Việc xây dựng phong trào phải thực chất, hiệu quả, bởi hiện vẫn có nơi, có lúc, có phong trào vẫn còn mang tính hình thức.
Phát triển phong trào phải đi cùng với sự đổi mới về cách thức vận động, vận dụng các hình thức trong chuyển đổi số để tuyên truyền, huy động được sự vào cuộc của toàn dân.
Nhất là những người trẻ cùng tham gia phong trào, hướng đến mục tiêu xây dựng phong trào của nhân dân.
Đồng thời, từng bước hoàn thiện thể chế, xây dựng cơ chế phối hợp rõ ràng trong xây dựng phong trào.
Cơ sở những ý kiến tại hội thảo, Thứ trưởng cũng đề nghị các bộ, ngành, đơn vị tập trung nghiên cứu, đề xuất, tiến tới ban hành chương trình phối hợp về đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trong tình hình mới, giai đoạn.
2023-2033. Sáng nay, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi làm việc với Học viện An ninh Nhân dân về các mặt công tác của nhà trường, trong đó có công tác bảo đảm hậu cần kỹ thuật.
Tại buổi làm việc, Đại tá Trịnh Ngọc Quyên, Giám đốc Học viện An ninh Nhân dân đã báo cáo một số tình hình liên quan đến nhiệm vụ của Học viện An ninh Nhân dân và làm rõ một số nội dung như.
Hiện cơ sở vật chất của học viện nhiều công trình quá niên hạn sử dụng, cần phải tập trung xây dựng mới để đáp ứng yêu cầu giảng dạy của cán bộ, giáo viên, đặc biệt là đầu tư các trang thiết bị phục vụ học tập và giảng dạy.
Giám đốc Học viện An ninh Nhân dân kiến nghị đề xuất lãnh đạo Bộ Công an đầu tư nâng cấp cơ sở vật chất cho học viện đáp ứng tiêu chí cơ sở giáo dục đại học trọng điểm đạt chuẩn quốc gia.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến ghi nhận, đánh giá cao những kết quả, thành tích Học viện An ninh Nhân dân đạt được trong điều kiện cơ sở vật chất còn khó khăn, biên chế đội ngũ giảng viên còn thiếu.
Đối với công tác tài chính, hậu cần, kỹ thuật, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đề nghị Học viện An ninh Nhân dân cần đẩy nhanh tiến độ triển khai các dự án công trình của nhà trường, rà soát các thứ tự các công trình cần ưu tiên xây dựng, đảm bảo ổn định, phù hợp với quy hoạch phát triển.
Đối với các đề xuất cụ thể của Học viện An ninh Nhân dân, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến cho ý kiến học viện phối hợp với các cơ quan chức năng rà soát, nghiên cứu, báo cáo cụ thể lãnh đạo bộ cho ý kiến chỉ đạo.
Sáng nay, Bộ Công an tổ chức hội nghị sơ kết triển khai đề án thành lập đoàn cảnh sát cơ động kỵ binh giai đoạn 1.
Qua đó cho thấy sau hơn 3 năm triển khai, đoàn cảnh sát cơ động kỵ binh đã thực hiện hiệu quả nhiệm vụ bảo đảm an ninh an toàn các sự kiện chính trị quan trọng của đất nước và quốc tế tổ chức tại Việt Nam.
Quá trình thực hiện nhiệm vụ, lực lượng kỵ binh đã nhận được sự quan tâm và để lại nhiều dấu ấn, hình ảnh đẹp, thân thiện trong mắt nhân dân.
Cũng như bạn bè quốc tế.
Nhiệm vụ nặng nề đối với lực lượng công an nhân dân trong tình hình hiện nay đòi hỏi lực lượng cảnh sát cơ động phải luôn sẵn sàng, chủ động, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ mọi lúc, mọi nơi.
Trong đó có sự chuẩn bị các điều kiện tốt nhất để đoàn cảnh sát cơ động kỵ binh sẵn sàng tham gia các nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động tiếp tục quan tâm làm tốt công tác giáo dục chính trị tư tưởng cho đội ngũ cán bộ chiến sĩ.
Tập trung nâng cao chất lượng công tác huấn luyện, khả năng cơ động cao để phục vụ hiệu quả công tác đấu tranh, phòng chống tội phạm.
Công an các đơn vị địa phương phối hợp với Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động xây dựng phương án, kế hoạch triển khai lực lượng kỵ binh tuần tra, kiểm soát, đảm bảo an ninh trật tự tại các địa bàn trọng điểm, khu vực biên giới.
Các đơn vị chức năng của Bộ Công an tiếp tục phối hợp hoàn thiện hệ thống văn bản quy phạm pháp luật liên quan đến tổ chức và hoạt động của lực lượng cảnh sát cơ động nói chung và cảnh sát cơ động kỵ binh nói riêng để tạo điều kiện thuận lợi cho quá trình thực hiện nhiệm vụ và đảm bảo chế độ chính sách đối với cán bộ chiến sĩ.
Tiếp tục thực hiện tốt chức năng của công đoàn, đại diện bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp chính đáng của đoàn viên và người lao động.
Đây là một trong những phương hướng nhiệm vụ được nêu ra tại Đại hội Công đoàn cơ sở Cục Truyền thông Công an Nhân dân lần thứ nhất, nhiệm kỳ 2023-2028 diễn ra vào sáng ngày hôm nay. Nhiệm kỳ 2018.
2023, Công đoàn Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã đoàn kết, hoàn thành các chỉ tiêu, phương hướng đề ra, thực hiện đúng chức năng chăm lo quyền lợi và đời sống của đoàn viên, tích cực vận động đoàn viên thực hiện tốt các phong trào thi đua do các cấp phát động.
Trên cơ sở những thành tích đã đạt được, trong nhiệm kỳ mới, Công đoàn Cục Truyền thông Công an Nhân dân sẽ tiếp tục xây dựng đội ngũ cán bộ, đoàn viên công đoàn có lý tưởng, niềm tin cách mạng, sẵn sàng nhận và hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.

Phó cho Cục Truyền thông Công an Nhân dân.